Hà Nội đã cho phép xe khách, xe buýt và xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ hoạt động trở lại.
Theo ghi nhận, hầu hết các bến xe đều mở cửa, thế nhưng tình trạng chung là vắng khách, thưa thớt người đi lại kể cả phương tiện công cộng như là xe buýt.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân trong chiều ngày hôm nay.
Tại bến xe Giáp Bát vào chiều nay, bên trong bến, khu vực đón trả khách đều vắng lặng thưa thớt.
Theo ghi nhận, xe buýt là phương tiện được nhiều người dân lựa chọn, nhưng mỗi tuyến chỉ chạy từ 20% đến 30% số xe và chỉ được chở từ 10 đến 15 người để bảo đảm khoảng cách an toàn khi di chuyển.
Ngay cả các hãng xe công nghệ cũng ít người đi.
Tài xế này cho biết, cả ngày hôm nay mới chỉ đón được 2 đến 3 khách, bởi phần lớn người dân vẫn đề phòng giãn cách sau khi hết.
Cách ly. Nói chung là vẫn chưa có khách các tỉnh lên nhưng nên là xe tỉnh lên nhưng nên là khách khứa vẫn chưa có mấy anh ạ. Nó chỉ bằng độ khoảng 3 phần 10 mọi khi thôi ạ. Tại một số bến xe, các tuyến xe khách liên tỉnh cũng đã hoạt động trở lại.
Một số nhà xe gần Hà Nội đã xuất bến, tuy nhiên số lượng không nhiều, nhưng cũng đáp ứng kịp thời nhu cầu đi lại của người dân.
tài xế này cho biết cả ngày hôm nay mới chỉ đón được hai đến ba khách bởi phần lớn người dân vẫn đề phòng giãn cách
Trong những ngày tới, số lượng hành khách đi tàu xe sẽ tăng lên để bảo đảm an toàn trong mùa dịch.
Các đơn vị vận tải cũng cần lên phương án phòng dịch đầy đủ.
Các cơ quan chức năng cần giám sát chặt chẽ để không xảy ra tình trạng lơ là trong phòng chống dịch tại các bến xe.